Ban chuyên án tiếp tục khám xét và bắt nhiều đối tượng liên quan đến các hành vi đưa hối lộ, nhận hối lộ, buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ tại các tỉnh thành phố như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai. Vật chứng thu giữ đến thời điểm này gồm 2,7 triệu lít xăng giả, hai tàu biển trọng tải 1.500 tấn, 4 xà lan trọng tải từ 400 đến 1.000 tấn, 6 xe bồn, 4 thùng hóa chất tạo màu cùng với hơn 100 tỷ đồng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra làm rõ những sai phạm xảy ra tại nhà máy ô tô Vim thuộc Tổng công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 8 tháng 4 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại nhà máy ô tô Vim thuộc Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Vũ Hải, nguyên giám đốc nhà máy ô tô Vim về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí, quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nói trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định và thi hành lệnh đối với bị can đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương mở rộng điều tra vụ án, xác minh thu hồi tài sản thất thoát.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị can Lê Văn Thảo, sinh năm 1963, trú tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Phiên tòa thu hút được sự quan tâm của dư luận bởi hai vụ việc xảy ra vào thời điểm tỉnh Cà Mau đang quyết liệt phòng chống dịch COVID-19.
Theo cáo trạng, vào ngày 18 tháng 1, sau khi thỏa thuận với hai đối tượng khác, Lê Văn Thảo đã sử dụng tàu vận tải thủy sản của mình để chở 38 người Việt Nam từ Malaysia nhập cảnh trái phép vào Việt Nam nhằm thu lợi bất chính 25 triệu đồng.
Đến gần 2 giờ sáng ngày 20 tháng 1, trên đường di chuyển vào hải phận thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Số người có liên quan trong vụ việc trên nhanh chóng được kiểm tra y tế và đưa đi cách ly tập trung.
Qua hồ sơ, Lê Văn Thảo từng có tiền án về tội buôn bán hàng cấm.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn Thảo 9 năm tù giam về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Tàng trữ trái phép một lượng lớn ma túy, Trần Tiến Lực sinh năm 1992, trú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế, vừa bị công an phường Vĩ Dạ, thành phố Huế bắt quả tang.
Sáng ngày 12 tháng 4, Công an phường Vĩ Dạ xác định Lực đang cất giấu ma túy tại phòng trọ nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Lúc này Lực khóa cửa không cho lực lượng công an vào, buộc tổ công tác nhanh chóng.
Phá khóa phòng trọ ập vào bắt quả tang Lực đang tàng trữ trái phép 75 viên hồng phiến, hai gói ni lông ma túy đá.
Cùng thời điểm bắt giữ Lực, tổ công tác của công an phường đã phát hiện 6 trường hợp tại khu trọ này dương tính với ma túy, cả 6 trường hợp đã bị lập biên bản xử phạt hành chính.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã xảy ra rất nhiều vụ lừa đảo với thủ đoạn sử dụng mạng xã hội Zalo, Facebook để làm quen với phụ nữ.
Sau đó yêu cầu chuyển tiền qua tài khoản và chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Trước tình hình này, Công an tỉnh Đồng Nai đã xác lập chuyên án đấu tranh, qua đó đã bóc gỡ được 6 đối tượng.
Trong đó có 3 người nước ngoài để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời ngăn chặn nhiều vụ nạn nhân định chuyển tiền cho các đối tượng.
Sau thời gian lập chuyên án điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp, khởi tố 6 bị can.
Trong đó có 3 bị can người nước ngoài: Bùi Thị Nghi, Cáp Xuân Thủy.
Cùng chú thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Thị Hương, chú tỉnh Bình Dương.
Theo điều tra ban đầu, Hương làm quen với một đối tượng người nước ngoài qua mạng xã hội, sau đó bị chiếm đoạt số tiền 600 triệu đồng.
Tiếp đó, chính đối tượng này yêu cầu Hương mở tài khoản, đăng ký thẻ visa ngân hàng với điều kiện sẽ cho tiền khi có người chuyển tiền vào tài khoản.
Hương đã mở tài khoản ngân hàng ở Bình Dương nhận tiền do đối tượng gửi.
Trong khi đó, qua mạng xã hội, Thùy quen biết rồi làm bạn gái với Daniel Michael.
Đối tượng này nhờ Thùy làm chứng minh nhân dân giả để mở tài khoản ngân hàng và đưa nhiều thẻ ATM để đi rút tiền mặt.
Tổng cộng Thùy đã đi rút 5 tỷ đồng và được chia 5.
Ngoài ra, Thùy giới thiệu Nghi làm bạn gái của Agada Samuel.